Tại Hà Nội, Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế tổ chức hội nghị truyền thông.
Nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh với nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó tập trung vào dự thảo đề án thu hút người nước ngoài, người Việt Nam sống ở nước ngoài.
và người việt nam thu nhập cao khám chữa bệnh chất lượng cao ở việt nam giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
2020-2030. Theo kết quả khảo sát nhanh do Cục Quản lý Khám chữa bệnh thực hiện vào tháng 8 năm 2000.
Tại 329 bệnh viện. 6 tháng đầu năm có 88.983 lượt người nước ngoài khám bệnh.
Người nước ngoài điều trị nội trú tại các bệnh viện các tuyến.
Việc xây dựng đề án nhằm mục tiêu nâng cao toàn diện chất lượng lâm sàng.
Và chất lượng dịch vụ của một số bệnh viện, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh chất lượng cao.
Tại Việt Nam của người có khả năng chi trả, đồng thời thu hút người nước ngoài đến Việt Nam khám chữa bệnh.
Trong điều kiện hiện nay chất lượng khám chữa bệnh đã được nâng cao.
Nhiều bệnh viện đã thực hiện thành công các kỹ thuật khó, tiên tiến trên thế giới.